để giúp người dân yên tâm không hoang mang trước tình hình dịch bệnh
Lịch sử dịch tễ và có các cái quan hệ là rất là phức tạp. Vì vậy mà cái việc mà truy vết cách ly đối với cái đối tượng này thì cũng có những khó khăn. Và để đáp ứng với cái tình hình đặt ra thì công an tỉnh cũng đã thực hiện cái chỉ đạo của đồng chí Bí thư Tỉnh ủy. Chúng tôi đã thành lập một cái tổ công tác đặc biệt gồm có các đồng chí được đào tạo về công nghệ thông tin và có kinh nghiệm trong việc truy vết trong phòng chống tội phạm để tăng cường cho công an Cẩm Giàng. Và từ hôm qua nay thì cái việc truy vết này là cũng hết sức là có hiệu quả và kịp thời. Để giúp người dân yên tâm, không hoang mang trước tình hình dịch bệnh, lực lượng công an cơ sở còn tổ chức những buổi tuyên truyền lưu động trên từng đường làng ngõ xóm.
Phát tờ rơi tuyên truyền, cung cấp số điện thoại đường dây nóng.
Để người dân kịp thời thông báo những thông tin liên quan đến dịch bệnh.
Lồng ghép tuyên truyền, phổ biến pháp luật để nhân dân tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Cùng với đó, lực lượng công an cũng tăng cường công tác đấu tranh, phát hiện.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với tài xế Nguyễn Quách Nguyện, 36 tuổi, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Theo tài liệu điều tra, vào chiều ngày 29 tháng 1.
Tại trước số nhà 19A Nguyễn Văn Cừ thuộc địa bàn phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Tổ công tác của lực lượng 911 công an thành phố và công an quận Liên Chiểu.
Phát hiện một xe ô tô 7 chỗ do tài xế Nguyện điều khiển đang lưu thông chở theo bốn người.
Trong đó có ba người nước ngoài quốc tịch Trung Quốc và một người Việt Nam.
Qua xác minh, số khách nước ngoài trên đều nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Làm việc với cơ quan điều tra, Nguyện khai nhận đã nhận lời của một thanh niên chưa rõ lai lịch.
Chở số khách Trung Quốc trên từ Hà Nội về tp Hcm với giá 15 triệu đồng.
Nguyện rủ thêm Nguyễn Quang Phú trú tại tp Hcm điều khiển một xe ô tô khác cùng ra Bắc để đón khách.
Cả hai đi hai xe khác nhau, đi cách nhau, chia sẻ thông tin để tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Khi đến địa bàn quận Liên Chiểu thì bị phát hiện bắt giữ.
Một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng khiến hai mẹ con tử vong vào chiều ngày hôm qua.
Nạn nhân được xác định là bà Trần Kim Phượng, 65 tuổi và con gái của bà Phượng là Phạm Thị Phục Hưng, 30 tuổi.
Trú tại xã Phước An, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 16 giờ chiều cùng ngày, nhiều hàng xóm sống gần nhà mẹ con bà Phượng nghe tiếng la hét thảm thiết phát ra từ nhà bà Phượng.
Khi tới nơi thì phát hiện bà Phượng và con gái nằm gục dưới nền nhà.
Công an tỉnh Bình Phước và công an huyện Hớn Quản nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Qua xác định ban đầu, đây là vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Thi thể của chị Hưng được phát hiện nằm ngửa giữa nhà, máu chảy nhiều xung quanh người.
Bà Phượng cũng tử vong với vết thương rất nặng.
Hiện công an tỉnh Bình Phước đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ án.